Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phan Thị Thanh Nhã, chú thị xã Cai Lậy để điều tra làm rõ, xử lý về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Vào cuối năm 2018, Phan Thị Thanh Nhã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân theo dõi nhiều bài viết của các đối tượng trong và ngoài nước.
Có nội dung chống phá nhà nước Việt Nam, đồng thời ủng hộ tổ chức phản động lưu vong có tên là Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Cuối năm 2019, Nhã tham gia tổ chức phản động lưu vong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Nhã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải chia sẻ 25 bài viết video có nội dung xuyên tạc, bịa đặt, xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Và kêu gọi người dân tham gia tổ chức phản động lưu vong.
Vào tháng 4 năm 2022, Công an thị xã Cai Lậy đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Phan Thị Thanh Nhã.
Về hành vi chia sẻ thông tin sai sự thật, xuyên tạc, xúc phạm uy tín, danh dự, nhân phẩm của cá nhân, nhưng đối.
Không chấp hành mà vẫn tiếp tục hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Công an tỉnh Tiền Giang đã nhiều lần giáo dục nhưng Phan Thị Thanh Nhã vẫn không từ bỏ mà còn có thái độ thách thức chống đối.
Cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam Phan Thị Thanh Nhã.
Hồ Sĩ Tấn, chú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương vừa bị đưa ra xét xử về các tội danh giết người, cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h 30 phút ngày 15 tháng 9 năm 2022.
Hồ Sĩ Tấn mang theo dao nhọn đột nhập vào nhà ông Nguyễn Tuấn Khanh và bà Nguyễn Thị Tươi ở thôn An Tân, xã Gia Tân, huyện Gia Lộc với mục đích trộm cắp tiền vàng.
Khi bị phát hiện, Tấn đã dùng dao chém liên tiếp nhiều nhát vào hai nạn nhân rồi trốn lên thành phố Hải Dương.
Tấn bị lực lượng công an bắt giữ khi đang khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Còn ông Khanh do bị thương nặng đã tử vong, bà Tươi bị tổn thương cơ thể 40.
Tại phiên tòa, bị cáo Hồ Sĩ Tấn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hồ Sĩ Tấn tù trung thân về tội giết người, 3 năm tù về tội cướp tài sản, 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Tổng hình phạt bị cáo Hồ Sĩ Tấn phải nhận án tù chung thân.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vừa khám phá và bắt giữ hai công ty núp bóng doanh nghiệp để hoạt động đòi nợ kiểu khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận do lợi nhuận quá lớn nên lãnh đạo của hai công ty đòi nợ thuê đã chỉ đạo nhân viên giáo giết khủng bố nạn nhân với thủ đoạn rất chuyên nghiệp, tần suất và mức độ dày đặc.
Trần Hà Anh Thư, người được xem là trưởng phòng tín chấp công ty luật Thế hệ trẻ, có địa chỉ tại số 358 Phạm Văn Bạch, phường 15, quận Tân Bình, tp Hcm cho biết.
Mặc dù là công ty luật, nhưng công việc chính là xử lý nợ cho ngân hàng.
Riêng Thư với vai trò quản lý nhân viên, hàng ngày giám sát nhân viên thực hiện.
Việc gọi điện cho khách hàng và những người thân, người có liên quan đến khách hàng để yêu cầu trả nợ, giám sát chỉ tiêu doanh số thu hồi nợ, chi thưởng hoa hồng theo lũy tiến trên tổng số tiền nợ thu hồi.
Khi mà các nhân viên mà thu hồi được nợ khách hàng thì công ty sẽ chi trả cái mức là ít nhất là 0,9% và nhiều nhất là 3,6.
Chỉ tiêu của em khi mà vô công ty á là sẽ bằng tổng chỉ tiêu của tất cả các bộ trong công ty nhân 120%, sau đó nhân lấy kết quả đó nhân thêm 120.
Thì nếu như mà đạt được cái mốc đó thì em sẽ được thưởng thêm 1 triệu, là mức thấp nhất là được 1 triệu, rồi lấy từ cái chỉ tiêu đó mới tính lên tiếp.
Nếu như mà em đạt thêm 130% thì được 3 triệu, rồi cứ lên nữa. Nhưng khoảng một năm đổ lại đây thì công ty có, em thấy thống kê thì thu khoảng được cỡ 70 tỷ.
Theo tài liệu thu thập được cùng lời khai ban đầu của các đối tượng thì việc khủng bố, đòi nợ như trên được thực hiện rất chuyên nghiệp bởi phần lớn nhân viên có bề dày kinh nghiệm.
Trước đây từng làm việc tại các công ty tài chính.
Dưới sự chỉ đạo điều hành của giám đốc điều hành Hoàng Ngọc Mến, công ty trách nhiệm hữu hạn luật Thế hệ trẻ đã tuyển dụng nhiều nhân viên để thực hiện hoạt động thu hồi nợ với các phương thức thủ đoạn như.
Phân công nhiệm vụ cụ thể cho nhân viên theo từng cấp bậc, ban hành hàng loạt văn bản, quy trình hướng dẫn xử lý nợ, nghiệp vụ thu hồi nợ để các nhân viên thực hiện.
Đầu tiên là gửi thông báo, sau đấy là gửi thư cảnh báo nợ cho khách hàng.
Nếu mà không có.
Phản hồi thì lại sau một khoảng thời gian thì cán bộ sẽ gửi cái văn bản xác minh thông tin của khách hàng.
Là có thể xác minh ở địa phương hoặc xác minh ở tại đơn vị khách hàng làm việc.
Có làm việc ở đấy không, có nguồn khả năng trả nợ hay không.
Sau đấy thì cái văn bản cuối cùng là gọi là cái văn bản là thông báo khởi kiện cho khách hàng.
Tức là có bốn cái văn bản.
Thì bọn em có thể đưa ra một vài cảnh báo khách hàng, một vài cái dấu hiệu là có thể vi phạm những cái dấu hiệu về hình sự.
Có sức ép để khách hàng lo sợ để mà thanh toán cái khoản nợ đấy.
Còn tại công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng có địa chỉ tại 22A Tân Canh, phường 1, quận Tân Bình.
Được chia ra bốn đội, mỗi đội từ 7 đến 10 người.
Mỗi tháng, một nhân viên trung bình thực hiện từ 2.500 đến 3.000 cuộc gọi khủng bố hăm dọa.
Qua đó đòi được 2 ba tỷ đồng.
Mỗi lần đòi nợ thành công.
Số tiền mà công ty này được hưởng từ đơn vị bán nợ lên đến 86.
Chính vì khoản lợi nhuận quá lớn mà các nhân viên đã ráo riết khủng bố nạn nhân với tần suất và mức độ dày đặc.
Nhắn tin đe dọa cái nợ này là không trả thì ảnh hưởng tới gia đình này nọ.
Thì là tên anh Nguyễn Văn A hay gì á.
Khi gia đình mày giờ nếu không trả nợ già trẻ lớn bé gì tao cũng không tha.
Tại là nghe tổng giám đốc công ty với trưởng phòng là kêu cái.
Này là đã mua về rồi nhưng các em đòi thoải mái, không có sợ ai cả.
Nên em không biết là hành vi đó nên giờ em mới nhận ra hành vi của mình là sai.
Với các tài liệu chứng cứ thu thập được, với hành vi liên tục gọi điện thoại gửi thông tin hình ảnh.
Với nội dung mang tính chất khủng bố, vu khống, xúc phạm nhân phẩm danh dự lên mạng xã hội.
Hoặc gửi đến người thân nơi làm việc nhằm gây sức ép, đe dọa về mặt tinh thần, tạo tâm lý hoang mang lo sợ, buộc phải trả nợ.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm đã khởi tố 14 đối tượng về tội cưỡng đoạt tài sản liên quan công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng.
Và chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Luật Thế hệ trẻ.
Công an quận Tân Bình đang phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm để điều tra mở rộng, xử lý những người liên quan khác.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ngăn chặn kịp thời và đang lập hồ sơ xử lý 13 đối tượng.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Vào đêm ngày 13 tháng 3, công an huyện Nhơn Trạch tuần tra trên địa bàn xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Phát hiện nhóm thanh thiếu niên có hành vi gây dối an ninh trật tự tại khu dân cư Đông Sài Gòn, xã Long Tân, tiến hành ngăn chặn.
Ba đối tượng độ tuổi từ 16 đến 21, ngụ các tỉnh Đồng Nai, Sóc Trăng, Bình Phước, Đắk Lắc, Cà Mau.
Có liên quan được triệu tập đến cơ quan công an, đồng thời tạm giữ 7 xe mô tô cùng một số dao tự chế tại nơi ở của các đối tượng.
Qua làm việc, các đối tượng khai trước đó chạy xe mô tô vào khu dân cư đã nẹt bô bốc đầu xe gây mất an ninh trật tự.
Bị bảo vệ ở đây ngăn chặn, có lời qua tiếng lại và thách thức lẫn nhau. Qua đó bảo vệ tập hợp đồng bọn qua mạng xã hội quay lại đuổi đánh lực lượng bảo vệ.